Nhưng đối tượng này đối mặt với 4 tội danh giết người, 4 tội danh âm mưu giết người và 7 tội danh cố ý giết người.
Theo các quan chức địa phương, ngày 3 tháng 3 vừa qua, một nhóm đối tượng nam giới giấu mặt ra khỏi ô tô và nổ súng vào một bữa tiệc ngoài trời ở King City, miền nam thung lũng Salinas, tại vùng nông thôn miền trung bang California, sau đó rời khỏi hiện trường.
Hiện cảnh sát vẫn đang tiếp tục điều tra vụ việc này.